Do ảnh hưởng thời tiết xấu tại khu vực Trung Trung Bộ, các hãng hàng không đã phải điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay.
Trong khi đó, đường sắt cũng đang bị ảnh hưởng nặng bởi mưa lớn, nước lũ dâng cao tại khu vực miền Trung.
Huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị ngập sâu trở lại.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua tỉnh Thừa Thiên Huế tạm thời bị gián đoạn.
Về đường bộ, tuyến đường từ quốc lộ 1 vào làng Thượng Lâm, xã Hải Lâm, tỉnh Quảng Trị bị nước lũ dâng cao gây chia cắt giao thông.
Nhiều tuyến đường khác cũng bị hư hỏng do mưa lũ.
Đơn vị quản lý đường bộ đã đề xuất Tổng cục Đường bộ Việt Nam cấp 16 tỷ đồng để khắc phục giao thông bước 1.